Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc chương trình tham dự hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ.
Và lễ kỷ niệm lần thứ 69 Quốc khánh Cộng hòa Ấn Độ.
Lãnh đạo các nước đánh giá cao vai trò điều phối viên quan hệ ASEAN Ấn Độ của Việt Nam.
Giúp thúc đẩy quan hệ hai bên phát triển cả về chất và lượng. Hội nghị lần này diễn ra đúng dịp lễ.
lãnh đạo các nước đánh giá cao vai trò điều phối viên quan hệ asean ấn độ
Cách đây cả nghìn năm. Vì thế, chủ đề của hội nghị lần này là chia sẻ giá trị, cùng chung vận mệnh.
Thể hiện mong muốn của các bên về hòa bình, ổn định và phát triển.
Các nhà lãnh đạo đã trao đổi rất là sâu rộng về các vấn đề quan hệ giữa hai bên.
Và đã thông qua cái tuyên bố Delhi định ra các cái mối quan hệ trong các cái lĩnh vực.
Ưu tiên về hợp tác chính trị, hợp tác kinh tế, rồi văn hóa xã hội, rồi kết nối.
Cũng như là.
Giảm bớt cái khối ngăn cách phát triển giữa các nước.
Thế thì có thể nói rằng là các cái lĩnh vực này cũng là những cái trụ cột.
Trong cái kế hoạch tầm nhìn 2025 của ASEAN.
Và như vậy có thể nói là thực hiện cái tuyên bố New Delhi này.
Cũng sẽ góp phần hỗ trợ cho các việc thực hiện xây dựng cộng đồng ASEAN.
ASEAN và Ấn Độ cũng đã thống nhất thúc đẩy hợp tác đầu tư và thương mại.
Đầu tư đẩy mạnh hợp tác phát triển.
Hàng không, hàng hải, kết nối số, trong đó có các tuyến đường giao thông.
Từ Ấn Độ qua Myanmar, Campuchia, Thái Lan, Lào và Việt Nam.
Sử dụng hiệu quả khoản tín dụng 1 tỷ đô la Mỹ đã cam kết.
Về văn hóa xã hội, hai bên sẽ gia tăng hợp tác trong các lĩnh vực bảo tồn.
Và gìn giữ di sản, du lịch văn hóa, tâm linh, giáo dục và đào tạo.
Phát triển năng lượng mặt trời, bảo vệ môi trường và đa dạng sinh học.
Thể hiện sự quan tâm đến hợp tác trên biển.
Lãnh đạo các nước ASEAN Ấn Độ đã dành riêng một phiên họp.
Về hợp tác và an ninh biển, nhất trí coi hợp tác biển.
Là một trong những trọng tâm trong mối quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Ấn Độ thời gian tới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề xuất ba trọng tâm lớn dành cho hợp tác hai bên.
Đó là tăng cường hợp tác thương mại và đầu tư.
Tranh thủ các thành tựu khoa học, công nghệ của cách mạng 4 để đẩy nhanh phát triển.
Thứ hai là tăng cường kết nối, gồm cả kết nối hạ tầng đường bộ, đường biển.
Kết nối số và giao lưu nhân dân.
Thứ ba là tăng cường hợp tác vì hòa bình, ổn định ở khu vực.
Ứng phó với các thách thức an ninh, cả truyền thống lẫn phi truyền thống. 3 năm qua phải nói là Việt Nam đã đóng góp rất là lớn vì đã trong cả cái cơ chế hợp tác chính trị, chúng ta đã duy trì được các cơ chế đối thoại ở cấp bộ trưởng, cấp quan chức cao cấp cũng như là cái ủy ban điều phối chung.
Thế còn về kinh tế thì chúng ta cũng đã có cái thực hiện cái kế hoạch hành động 2016 2020.
Và chúng ta trong thời gian qua đã thực hiện được hơn 50%.
Và Việt Nam đã chủ động cùng với Ấn Độ để xác định 26 cái lĩnh vực ưu tiên.
để thực hiện cái kế hoạch hành động đó, cho nên nó rất là hiệu quả.
Điểm nhấn thành công nữa của chuyến đi lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đó là đưa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ lên một tầm cao mới.
Qua các cuộc hội đàm với Thủ tướng Ấn Độ Modi, Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Hai bên nhất trí đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt 15 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Tổng thống Ấn Độ khẳng định luôn coi Việt Nam là một trụ cột quan trọng.
Trong chính sách hành động hướng đông của nước này.